Công an Nghệ An bắt hai đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm sau 22 năm lẩn trốn.
Truy tìm nữ sinh lớp 6 mất tích bí ẩn sau giờ tan học ở Long An.
Đại úy biên phòng cùng người dân bắt cướp.
Lời sau cùng day dứt của các bị cáo Trương Mỹ Lan, Đỗ Thị Nhàn.
Tai nạn liên hoàn giữa ba ô tô khách ở Lào Cai, một người tử vong.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Vừa rồi là một số thông tin chính sẽ có trong chương trình ngày hôm nay.
Còn bây giờ là phần tin chi tiết.
Thưa quý vị, sau thời gian dài theo dõi, áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Công an tỉnh Nghệ An phối hợp đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an Việt Nam, Công an của Lào.
Và các đơn vị liên quan vừa phá thành công chuyên án.
Bắt giữ hai đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm lẩn trốn 22 năm tại Lào.
Hai tên bị bắt giữ gồm Lương Văn Bún sinh năm 1981, thường trú xã Kim Đa, huyện Tương Dương.
Truy nã về hành vi sát hại người.
Và Lê Văn Điền sinh năm 1968, thường trú tại xã Bình Chuẩn, huyện Con Cuông.
Truy nã về tội mua bán trái phép chất ma túy và chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Trước đó năm 2002, do mâu thuẫn đất đai.
Lương Văn Bún đã bắn tử vong một người đàn ông trú cùng bản.
Sau khi gây án, đối tượng này đã đưa vợ con bỏ trốn sang Lào theo đường tiểu ngạch.
Còn Lê Văn Điền sau khi biết đồng bọn trong cùng vụ án mua bán trái phép chất ma túy.
Và chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy bị bắt.
Nên cũng đã bỏ trốn, trốn tránh sự truy bắt của cơ quan chức năng.
Quá trình sinh sống tại Lào, hai kẻ này gặp quen biết nhau.
Để che giấu tung tích lai lịch, cả hai thay tên đổi họ, thường xuyên thay đổi chỗ ở.
Sinh sống tại các khu vực đồi núi hẻo lánh, có mật độ dân cư thưa thớt.
Nhằm tránh sự phát hiện, bắt giữ của cơ quan chức năng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, ngày 4 tháng 4 tại thành phố Viêng Chăn, Lào.
Dưới sự chỉ đạo của lãnh đạo công an tỉnh, phòng cảnh sát hình sự công an Nghệ An.
Chủ trì phối hợp Cục Nghiệp vụ Bộ Công an, Công an nước bạn Lào và các đơn vị liên quan.
Phá chuyên án bắt giữ thành công hai kẻ này.
Hiện lực lượng chức năng đang củng cố hồ sơ, xử lý các đối tượng theo đúng quy định pháp luật.
Chiều 7 tháng 4, Công an xã Mỹ Hạnh Nam, huyện Đức Hòa, Long An cho biết.
Đơn vị đang phối hợp cùng nhà trường và gia đình tập trung tìm kiếm một nữ học sinh lớp 6.
Bỗng nhiên mất tích bí ẩn sau giờ tan học.
Tuy nhiên đến nay vẫn chưa có kết quả dù lực lượng chức năng đã rà soát khắp nơi.
Theo đó, khoảng 16 h 30 phút ngày 5 tháng 4, chị Nguyễn Thị Thu Thủy, 47 tuổi.
Ngụ xã Mỹ Hạnh Nam, huyện Đức Hòa, đi xe đến đón con gái tên Nguyễn Thái Thu Xuân.
Sinh năm 2012, học trường tiểu học trung học cơ sở Mỹ Hạnh Nam, tan học để về nhà.
Đứng chờ mãi, học sinh đã ra về hết nhưng vẫn không thấy con gái ở đâu.
Chị Thủy hốt hoảng chạy vào lớp cũng chẳng gặp.
Quá lo lắng, chị báo ban giám hiệu, cô chủ nhiệm việc cháu Thu Xuân mất tích ngay trước cổng trường.
Khi trường trích xuất camera bên trong và ngoài cổng trường.
Mọi người phát hiện có một cô gái lớn tuổi chạy xe đạp điện.
Chở nữ học sinh nghi là cháu Thu Xuân ra đường nhưng chưa rõ hướng đi.
Gia đình chị Thủy lập tức báo công an xã Mỹ Hạnh Nam, công an huyện Đức Hòa để nhờ hỗ trợ truy tìm.
Từ tối mùng 5 tháng 4, người thân cùng trường và công an đã liên lạc nhiều địa chỉ.
Các bạn học chung lớp, chung trường và bà con của cháu Xuân.
Tuy nhiên đều nhận câu trả lời không gặp cháu và cháu chưa hề đến chơi.
Chị Thủy thổ lộ rằng con đi học là chị đưa đón tận cổng trường.
Con chưa bao giờ đi xe đạp riêng và cũng chưa bao giờ rời khỏi nhà dù vài giờ.
Hình ảnh trích xuất từ camera cho thấy có cô gái nào đó chở con chị đi mất.
Làm chị thức trắng mấy đêm nay.
Xin được chuyển sang tin tức đáng chú ý khác.
Mới đây khi phát hiện hai tên cướp bỏ chạy, một chiến sĩ bộ đội biên phòng đang về quê Long An nghỉ phép.
Đã nhanh chóng truy đuổi, đạp ngã và khống chế một đối tượng.
Hiện vụ việc vẫn đang được công an tiếp tục xác minh điều tra, đồng thời truy xét bắt giữ kẻ đồng phạm.
Lúc 12 h 20 phút ngày bảy tháng 4.
Có hai nam thanh niên điều khiển xe máy đến khu vực ấp Bình Tiền 1, xã Đức Hòa Hạ, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Sau đó hai đối tượng tiếp cận một tiệm bán quần áo.
Tại đây một đối tượng đã nhanh chóng cướp một xe máy nhưng bị người dân phát hiện chi hô.
Hai đối tượng lên xe bỏ chạy nhưng bị người dân truy đuổi.
Lúc này đại úy Trương Minh Vũ công tác tại đồn biên phòng Mỹ Thạnh Tây, huyện Đức Huệ, đang nghỉ phép về quê.
Ở gần đó nghe tiếng truy hô cướp đã nhanh chóng chạy ra cùng người dân truy đuổi.
Hai đối tượng cướp bỏ chạy và cầm trên tay tua vít để chống trả lại người dân.
Dù vậy, anh Vũ đã nhanh chóng đạp ngã một đối tượng và cùng người dân khống chế bắt giữ giao công an.
Riêng đối tượng đồng phạm đã nhanh chóng lên xe bỏ chạy thoát thân.
Theo thông tin ban đầu, đối tượng cướp bị bắt giữ khai tên Hiệp, ngụ thị trấn Hiệp Hòa, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Hiện vụ việc đang được công an tiếp tục xác minh điều tra, đồng thời truy xét bắt giữ đối tượng đồng phạm.
Liên quan đại án Vạn Thịnh Phát, sau hơn một tháng bị đưa ra xét xử, các bị cáo đã lần lượt nói lời sau cùng.
Trước khi tòa nghị án, cựu Cục trưởng Thanh tra, Giám sát Ngân hàng 2, Ngân hàng Nhà nước Đỗ Thị Nhàn.
Và Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Phát Trương Mỹ Lan đều không giấu nổi giọt nước mắt và bày tỏ sự day dứt muộn màng.
Bà Đỗ Thị Nhàn, cựu Cục trưởng Thanh tra Giám sát Ngân hàng 2, Ngân hàng Nhà nước bị cáo buộc nhận hối lộ.
Tổng cộng 5,2 triệu USD trong giai đoạn đang là trưởng đoàn thanh tra.
Theo đại diện Viện Kiểm sát, bà Nhàn sau khi biết rõ thực trạng ngân hàng SCB rất xấu.
Cần phải báo cáo Ngân hàng Nhà nước và chuyển cho cơ quan điều tra làm rõ sai phạm.
Nhưng đã thông qua Tổng Giám đốc Ngân hàng SCB Võ Tấn Hoàng Văn để hai lần gặp bà Trương Mỹ Lan.
Việc gặp này nhằm thỏa thuận che giấu sai phạm cho SCB.
Về phần bào chữa của bị cáo Trương Mỹ Lan và các luật sư, đại diện Viện Kiểm sát đã đối đáp nhiều vấn đề.
Từ công bố tài liệu, trích dẫn lời khai làm căn cứ buộc tội và bác bỏ quan điểm cho rằng.
Bà Lan đã đưa nhiều tài sản vào ngân hàng SCB, khiến cả gia tộc mất hết tài sản khi tham gia tái cơ cấu ngân hàng này.
Đại diện Viện Kiểm sát chỉ rõ, quá trình điều tra, Bộ Công an kê biên 1.169 tài sản liên quan đến bà Trương Mỹ Lan.
Các tài sản này bị cáo Lan thừa nhận là của mình hoặc nhờ thuê người đứng tên giao cho Đặng Phương Hoài Tâm.
Cựu Phó Chánh Văn phòng Hội đồng Quản trị Công ty Vạn Thịnh Phát và các bị cáo khác theo dõi.
Theo đại diện Viện Kiểm sát, trong số 1.169 tài sản.
Chỉ có khoảng 60 tài sản được bà Lan mua trước năm 2012, còn lại 1.109 tài sản chiếm 94,8% tài sản kê biên.
Được hình thành chung với thời điểm bị cáo thực hiện hành vi phạm tội.
Viện kiểm sát cáo buộc bị cáo Trương Mỹ Lan dùng các thủ đoạn gian dối, vừa hợp thức việc rút tiền, vừa che giấu hành vi phạm tội.
Nói lời sau cùng, bị cáo Đỗ Thị Nhàn đã nhiều lần khóc, thừa nhận sai lầm hèn nhát, phải trả giá đắt, đánh mất tất cả và xin tòa khoan hồng.
Bà Nhàn trình bày đã có 35 năm.
Công tác trong ngành ngân hàng, được tặng nhiều bằng khen chỉ vì phút sai lầm, giữa ân hận, xấu hổ về hành vi của mình.
Trong khi đó, bị cáo Trương Mỹ Lan khi nói lời sau cùng cũng khóc.
Bị cáo trình bày, sau mỗi ngày kết thúc phiên tòa trở về trại giam, bà luôn day dứt với câu hỏi.
Tại sao bản thân và gia đình lại lâm vào hoàn cảnh bi đát như thế này?
Thừa nhận luôn nhận thức đầy đủ mức độ ảnh hưởng chi phối đối với ban điều hành ngân hàng SCB.
Bị cáo Trương Mỹ Lan trình bày rằng bà luôn nghiêm túc nhận thức, chịu trách nhiệm của một số bị cáo là cựu cán bộ ngân hàng SCB.
Nhân viên Vạn Thịnh Pháp về hành vi vi phạm quy định về ngân hàng.
Bà kính xin hội đồng xét xử khi đánh giá hành vi không coi bà như là tội đồ, chủ mưu, nguyên nhân chính gây ra hậu quả của SCB hiện nay.
Bị cáo Lan cũng gửi lời xin lỗi tới cơ quan chức năng các cấp.
Vì không hiện thực được lời hứa suốt 11 năm tham gia tái cơ cấu ngân hàng SCB.
Đồng thời cũng trình bày về gia cảnh giờ tan nát mỗi người một ngả.
Thời gian qua, trên cả nước liên tiếp ghi nhận nhiều vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến dư luận không khỏi lo lắng.
Mới nhất tại Lào Cai, một vụ va chạm liên hoàn vừa xảy ra giữa ba ô tô khách trên đường nối cao tốc Nội Bài Lào Cai đến Sapa.
Tỉnh lộ 155, đoạn qua xã Cốc San, thành phố Lào Cai, khiến một người tử vong.
Cụ thể, vụ tai nạn xảy ra vào khoảng 14 h 30 phút ngày 7 tháng 4 tại km 4+920, đường nối cao tốc Nội Bài - Lào Cai.
Đến Sapa thuộc địa phận thôn Ún Tả, xã Cốc San.
Thời điểm trên, ô tô mang biển kiểm soát 29B052XX do anh Nguyễn Văn Hát, sinh năm 1985.
Chú quận Đống Đa, Hà Nội cầm lái lưu thông theo hướng thị xã Sapa đi thành phố Lào Cai.
Khi đến địa bàn xã Cốc San, xe này đã va chạm với ô tô mang biển kiểm soát 14H 003XX do anh Nguyễn Mạnh Tê, sinh năm 1981.
Trú tại huyện Thanh Trì, Hà Nội điều khiển và ô tô 19H 051XX đang dừng đỗ.
Sửa chữa do anh Hoàng Việt C, sinh năm 1987, trú tại huyện Tân Yên, Bắc Giang làm tài xế.
Vụ va chạm khiến một hành khách trên xe bị thương nặng.
Dù được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh nhưng đã không qua khỏi.
Tại hiện trường, nhiều cột hộ lan bị tông gãy, ô tô biển kiểm soát 19H051XX bị đẩy văng xuống rãnh thoát nước, hư hỏng nặng.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng tỉnh Lào Cai có mặt tại hiện trường, phân luồng giao thông và điều tra nguyên nhân vụ tai nạn.
Nối tiếp chương trình sẽ là một số thông tin đáng chú ý khác mà chúng tôi vừa mới cập nhật được.
Mời quý vị theo dõi ngay sau đây.
Khoảng 18 h ngày 7 tháng 4, một vụ cháy đã xảy ra tại cột mốc km 47 cao tốc Phan Thiết Dầu Giây thuộc địa bàn xã Tân Đức, huyện Hàm Tân, Bình Thuận.
Gần giáp danh huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai.
Thời điểm trên, xe tải bốc cháy ngùn ngụt bên phần đường hướng Bình Thuận đi Đồng Nai.
Vị trí bốc cháy là phần thùng xe, khói đen bốc lên cao, trời có gió nên lửa bùng phát nhanh. Tài xế nhanh chóng đưa một số đồ đạc khỏi xe.
Nhiều xe ô tô lưu thông qua khu vực vào thời điểm trên đã chuyển làn, tránh xa xe bị cháy.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy cùng các xe chuyên dụng đã đến hiện trường chữa cháy.
Đơn vị tuần tra đường cao tốc đã có mặt đặt biển cảnh báo.
Đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 6, phòng 8, Cục Cảnh sát Giao thông cũng đã có mặt tại hiện trường.
Để điều tiết giao thông qua khu vực, chờ giải phóng hiện trường.
Trưa ngày 6 tháng 4, ông Nguyễn Văn Giòm, ấp Thừa Long, xã Thừa Đức, khi đi nhặt ve chai tại khu vực cửa biển.
Thì phát hiện một bao nhựa màu đen trôi giặt trên biển.
Thấy nghi vấn, ông mở bao ra xem thì phát hiện bên trong có 23 gói hình chữ nhật kích thước 12 x 22 x 2 cm.
Chứa bột trắng nghi chất ma túy cùng với một vật hình tròn đường kính khoảng 2 cm bằng kim loại và nhựa.
Có thể là thiết bị định vị.
Đến ngày 7 tháng 4, ông Nguyễn Văn Giòm trình báo cơ quan công an địa phương vụ việc.
Sau khi nhận thông tin, công an xã Thừa Đức kết hợp với đồn biên phòng Cửa Đại.
Đến lập biên bản, thu giữ các vật thể lạ và thiết bị mà ông Nguyễn Văn Giòm nhặt được trên biển.
Chuyển công an huyện Bình Đại, công an tỉnh Bến Tre xác minh làm rõ.
Lực lượng chức năng huyện Bình Đại đang tiếp tục tìm kiếm tại khu vực này xem còn vật thể tương tự hay không.
Và khuyến cáo người dân khi phát hiện các vật thể lạ trôi trên biển.
Khẩn trương trình báo cơ quan chức năng kịp thời xử lý.
Khoảng 17 giờ ngày 5 tháng 4, một phụ nữ ở Đắk Lắk đang di chuyển bằng xe máy.
Thì bất ngờ bị một thanh gỗ dài hơn 2 mét rơi từ nhà cao tầng trúng xuống đầu gây trọng thương.
Rất may mắn là nhờ có mũ bảo hiểm nên chị chỉ bị thương nhẹ.
Hiện sức khỏe người phụ nữ này đã ổn định.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Tân Lập cho biết.
Nơi xảy ra vụ việc tại số 288 đường Nguyễn Văn Cừ đang xây dựng công trình của một công ty dược.
Vị lãnh đạo này thông tin thêm, công trình có đầy đủ giấy phép và các hồ sơ liên quan.
Về thông tin thanh gỗ rơi từ công trình xây dựng khiến người đi đường bị thương.
Lực lượng chức năng sẽ cho kiểm tra thông tin và có hướng xử lý.
Ngày 7 tháng 4, Công an thành phố Hạ Long, Quảng Ninh cho biết.
Đã bắt giữ Trần Văn Hùng, sinh năm 1987 và Trần Văn Tân, sinh năm 1991.
Đều trú tại thành phố Hải Phòng vì có hành vi giả làm nhân viên cửa hàng điện máy để đi tiếp thị sản phẩm.
Trước đó vào ngày 5 tháng 4, cả hai điều khiển xe ô tô màu trắng biển kiểm soát 29D.
Đến tiếp thị bán đồ gia dụng như nồi cơm điện, bếp ga, bếp từ giá rẻ cho bà HTK.
Sinh năm 1941, chú thôn Bằng Xăm, xã Lê Lợi, thành phố Hạ Long.
Nhận thấy bà Ca đang ở nhà một mình, Hùng và Tân đã cướp giật tài sản của bà Ca.
Là một chiếc nhẫn vàng một chỉ.
Công an thành phố Hạ Long đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Để phục vụ công tác điều tra, Công an thành phố Hạ Long thông báo.
Ai là bị hại liên quan đến hành vi chiếm đoạt tài sản do Hùng và Tân thực hiện?
Liên hệ công an thành phố Hạ Long để được hướng dẫn giải quyết.
Sáng 7 tháng 4 tại 4 điểm trung tâm tham quan thuộc thành phố Điện Biên Phủ.
2.200 học sinh sinh viên tỉnh Điện Biên đã đồng loạt công diễn các bài dân vũ, điệu nhảy đường phố. Cụ thể,
Hai trăm linh học sinh, sinh viên đến từ 11 đơn vị gồm.
Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Điện Biên, trường Trung học phổ thông huyện Điện Biên.
Phổ thông dân tộc nội chú tỉnh, Cao đẳng Sư phạm Điện Biên, Trung học phổ thông chuyên Lê Quý Đôn.
Trung học phổ thông Phan Đình Giót, Trung học phổ thông Thanh Nưa.
Trong chương trình một buổi sáng, các em biểu diễn 33 tiết mục là các điệu xòe, các điệu nhảy dân vũ.
Mang đậm nét văn hóa truyền thống các dân tộc trên địa bàn như Thái, Hờ Mông, Lào.
Cùng các điệu nhảy sôi nổi, khỏe khoắn, hào hùng gắn với hình ảnh người lính cụ Hồ, anh hùng liệt sĩ, thanh niên Việt Nam.
Lãnh đạo Sở Giáo dục và Đào tạo Điện Biên cho biết.
Chương trình công diễn dân vũ, điệu nhảy đường phố của học sinh sinh viên tỉnh Điện Biên hôm nay.
Là một trong những hành động cụ thể, đề án bảo tồn, phát huy giá trị dân ca, dân vũ của các dân tộc thiểu số.
Gắn với phát triển du lịch giai đoạn 2022-2030 trên địa bàn tỉnh Điện Biên.
Chương trình cũng góp phần tạo điểm nhấn văn hóa trong các hoạt động năm du lịch quốc gia Điện Biên 2024.
Đồng thời tạo không gian thu hút khách tham quan du lịch về với Điện Biên, chiêm ngưỡng, trải nghiệm.
Và hòa mình vào những điệu múa, điệu nhảy gần gũi, đắm say cùng nhân dân các dân tộc tỉnh Điện Biên.
Thưa quý vị, tuần lễ văn hóa thể thao thanh thiếu nhi tỉnh Thừa Thiên Huế lần thứ 20 năm 2024.
đã diễn ra với nhiều hoạt động sôi nổi và ý nghĩa, góp phần nâng cao đời sống văn hóa, tinh thần.
Tạo sân chơi lành mạnh cho đoàn viên thanh niên, thiếu nhi trên địa bàn tỉnh.
Tháng 4, Trung tâm Hoạt động Thanh thiếu nhi tỉnh Thừa Thiên Huế tổ chức khai mạc tuần lễ văn hóa thể thao thanh thiếu nhi toàn tỉnh lần thứ 20 năm 2024.
Tuần lễ năm nay gồm nhiều hoạt động sôi nổi và ý nghĩa, góp phần nâng cao đời sống văn hóa, tinh thần.
Tạo sân chơi lành mạnh cho đoàn viên, thanh thiếu nhi trên địa bàn toàn tỉnh.
Với các chương trình phong phú như truyền thông phòng chống đuối nước, xâm hại, tai nạn, thương tích và bạo lực học đường.
Hành trình trải nghiệm ước mơ, truyền thông tư vấn hướng nghiệp, tuyển sinh, cuộc thi tiếng hát chim sơn ca.
Dịp này, trong khuôn khổ chương trình, Ngày hội các câu lạc bộ, đội nhóm tỉnh Thừa Thiên Huế lần thứ 6 năm 2024 cũng được tổ chức.
Với chủ đề Kết nối trái tim tình nguyện, hoạt động do Trung tâm Hoạt động Thanh thiếu nhi tỉnh Thừa Thiên Huế.
Phối hợp với Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh, Đại học Huế tổ chức, thu hút hơn 800 đoàn viên thanh niên tham gia.
Bên cạnh đó là các hoạt động giao lưu, kết nối như hội trại sắc màu tình nguyện, thi sáng tạo video clip dấu ấn mỗi chặng đường.
Triển lãm ảnh sức khỏe tình nguyện vì cộng đồng, chương trình trao ánh sáng tri thức cho trẻ em vùng khó khăn, lửa trại nối vòng tay lớn.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.